Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hải Dương mới đây cho biết trên địa bàn thành phố Hải Dương vừa xuất hiện chùm 53 ca bệnh thủy đậu tại trường tiểu học xã Gia Xuyên.
Cụ thể, ca bệnh đầu tiên được phát hiện vào ngày 3 tháng 4 là nam học sinh lớp 3B ở thôn Tranh Đấu với các biểu hiện sốt, mệt mỏi.
Ngày 4 tháng 4, học sinh này xuất hiện các ban dạng phỏng nước toàn thân, được trạm y tế xã khám và chẩn đoán mắc thủy đậu.
Đến ngày 12 tháng 4, toàn trường ghi nhận có 53 học sinh mắc bệnh cách ly tại nhà, tập trung chủ yếu ở khối 2 và 3 và hiện đã có 3 trường hợp khỏi bệnh.
Trong số học sinh mắc bệnh có tới 40 em chưa tiêm vaccine, số còn lại mới tiêm vaccine mũi 1.
Trường tiểu học xã Gia Xuyên có 839 học sinh ở 25 lớp.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương đã tiến hành giám sát, đánh giá các hoạt động phòng chống dịch của nhà trường.
Yêu cầu trường tiếp tục theo dõi, phát hiện các trường hợp nghi mắc, mắc mới, sau đó cách ly kịp thời để không lây sang học sinh khác.
Đồng thời thực hiện tổng vệ sinh toàn trường, phòng học, dụng cụ học tập và khuôn viên nhà trường.
Trang bị đầy đủ dung dịch khử khuẩn, vệ sinh tay chân cho các học sinh và giáo viên mỗi lớp học hoặc một nhóm lớp liền kề.
Tăng cường hoạt động tuyên truyền và liên lạc với phụ huynh học sinh hàng ngày.
Tập trung vào các biện pháp vệ sinh môi trường, vệ sinh cá nhân, chăm sóc đúng cách khi học sinh mắc bệnh.
Đây là ổ dịch thủy đậu thứ ba được ghi nhận trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Trước đó đã ghi nhận các ổ dịch tại trường tiểu học xã Phạm Trấn, Gia Lộc và trường tiểu học xã Thanh Lang, Thanh Hà.
Toàn tỉnh đến ngày 12 tháng 4 đã ghi nhận 162 người mắc thủy đậu và tập trung chính là nhóm học sinh tiểu học.
Bệnh thủy đậu hay còn gọi là bệnh trái rạ, là bệnh truyền nhiễm cấp tính do virus thủy đậu có tên là Varicella virus gây ra.
Loại virus này có tác nhân gây ra bệnh thủy đậu ở trẻ em và bệnh zona ở người lớn.
Đây là bệnh có khả năng lây lan nhanh chóng, có thể xảy ra ở cả trẻ em, phổ biến hơn và người lớn.
Mùa xuân thời tiết nồm ẩm là thời điểm bệnh thủy đậu bùng phát mạnh nhất.
Biểu hiện rõ rệt của thủy đậu là những mụn nước phồng rộp trên khắp cơ thể, ngay cả trong niêm mạc lưỡi và miệng.
Thủy đậu là bệnh lây truyền từ người sang người bằng cách tiếp xúc trực tiếp.
Lây lan qua không khí từ các giọt bọt li ti được tiết ra từ đường hô hấp, ho hắt hơi, nói chuyện hoặc lây từ các chất dịch ở nốt phỏng.
Ngoài ra, thủy đậu còn lây truyền gián tiếp qua những đồ vật bị nhiễm dịch ở nốt phỏng.
Như việc sử dụng chung đồ dùng cá nhân, bàn chải đánh răng, khăn mặt, ăn uống chung với người đang bị thủy đậu.
Thủy đậu là bệnh lành tính, thường vốn khỏi sau một thời gian phát bệnh.
Tuy nhiên, bệnh nào cũng có những biến chứng nguy hiểm nếu không có biện pháp chữa trị đúng cách.
Các biến chứng của thủy đậu như nhiễm trùng, gây lở loét các vết mụn nước sau khi vỡ, gây chảy máu bên trong.
Gây viêm não, viêm màng não, viêm phổi thủy đậu, gây viêm thận, viêm cầu thận cấp.
Bệnh thủy đậu hiện nay chưa có thuốc đặc trị, chỉ có các loại thuốc và phương pháp hỗ trợ điều trị.
Là bệnh lành tính, do vậy có thể tự điều trị tại nhà theo chỉ định của bác sĩ.
Các trường hợp bị biến chứng cần điều trị nội trú tại bệnh viện theo đúng liệu trình của bác sĩ đưa ra.